Thực hiện chính sách của Đảng và Nhà nước về vận động quần chúng xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Ubnd tỉnh Tây Ninh đã chỉ đạo các ngành đặc biệt quan tâm đến việc chăm lo đời sống vật chất.
Tinh thần của đồng bào các dân tộc thiểu số, qua đó đã tạo ra nhiều chuyển biến tích cực.
Đây là nội dung đã được tổng kết ghi nhận thông qua Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số ở Tây Ninh lần thứ ba vừa qua.
5 năm qua, tỉnh Tây Ninh đã cơ bản thực hiện tốt các nhiệm vụ về công tác dân tộc.
Thực hiện đúng đắn các quan điểm chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước đối với đồng bào dân tộc thiểu số.
Đặc biệt là nghị quyết Trung ương 7 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 9 về phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc về công tác tôn giáo.
Hiện nay thì tỉnh Tây Ninh đang triển khai rất đồng bộ các chính sách hỗ trợ.
Trong đó thì chúng tôi đã triển khai hỗ trợ về tuyên truyền pháp luật, hỗ trợ các cái chế độ như là bảo hiểm, hỗ trợ vay vốn để sản xuất, rồi đào tạo nghề.
Rồi hỗ trợ tạo giải quyết việc làm và đặc biệt là rất quan tâm cho cái việc là xây dựng, phát triển cái nguồn nhân lực là con em trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Từ đó, đời sống của bà con đã và đang có những đổi thay hết sức tích cực.
Gần 100% hộ dân trên toàn tỉnh đã được sử dụng điện lưới quốc gia, học sinh con em người dân tộc thiểu số được đi học tại trường phổ thông trung học dân tộc nội trú.
Nói chung so với năm nay thì cái này bà con được phát triển rất là khá, nhiều số hộ.
Đồng bào dân tộc thiểu số vùng biên giới được tổ chức khám chữa bệnh, cấp phát thuốc miễn phí hàng năm, hỗ trợ nhà vật nuôi cho hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
Các lễ hội dân gian, dân tộc được tổ chức theo phong tục tập quán, phát huy được bản sắc văn hóa.
Trong thời gian tới, công tác dân tộc cần tiếp tục tạo sự thống nhất về nhận thức tư tưởng, tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý điều hành của nhà nước.
Phát huy truyền thống đoàn kết dân tộc, cùng nhau xây dựng đất nước.
Giàu mạnh, nhân dân có cuộc sống ấm no, hạnh phúc.